Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác, để tạo thuận lợi cho việc thông thương hàng hóa cũng như đi lại của người dân.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo dừng hoạt động các chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 liên ngành.
Tại cửa ngõ ra vào thành phố bắt đầu từ giờ ngày hôm nay, mùng 3 tháng 12.
Cụ thể, để tạo thuận lợi cho người dân, tại các chốt kiểm soát không yêu cầu kiểm tra kết quả xét nghiệm COVID-19.
Đối với người dân vào thành phố, đa số người dân vào thành phố chủ yếu từ vùng có nguy cơ thấp.
Các khu vực nguy cơ cao đã được các địa phương kiểm soát chặt chẽ.
Ủy ban nhân dân thành phố quyết định dừng hoạt động các chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín liên ngành.
Tại các cửa ngõ ra vào thành phố để tăng cường nhân lực xuống cơ sở để tập trung cho công tác phòng chống dịch covid.